Trong chiều ngày 23 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn lớn của Thái Lan.
Thủ tướng hoan nghênh các tập đoàn như Thái Bev, Amata và tập đoàn xi măng Thái Lan đã đầu tư lớn vào Việt Nam.
Đồng thời đề nghị các tập đoàn này mở rộng đầu tư vào Việt Nam ở các lĩnh vực công nghệ cao và thân thiện với môi trường.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục tạo điều kiện để các doanh nghiệp này kinh doanh thành công ở Việt Nam.
Nhất là ở những lĩnh vực mà chính phủ đang ưu tiên cao.
Tuy nhiên, Việt Nam sẽ không tiếp nhận đầu tư trực tiếp nước ngoài bằng mọi giá mà hoan nghênh các dự án có công nghệ cao.
Thân thiện với môi trường và tiết kiệm năng lượng.